Huyện Lộc Bình là địa phương có đỉnh Mẫu Sơn thường xuyên bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi thời tiết rét đậm rét hại của tỉnh Lạng Sơn.
Để chủ động phòng chống đói rét cho trâu bò trong mùa đông này, bà con nông dân huyện Lộc Bình đã có sự chủ động.
Bảo đảm các điều kiện tốt nhất về chuồng trại, thức ăn dự trữ để phòng chống đói rét cho gia súc.
Mùa đông năm ngoái, gia đình bà Vi Thị Thành ở thôn Trà Ký, xã Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình có hai con trâu bị chết do rét đậm, rét hại.
Đối với điều kiện kinh tế của gia đình thì đây là một tài sản không nhỏ.
Rút kinh nghiệm từ các mùa đông trước, gia đình bà đã chú trọng tích lũy để xây dựng chuồng trại cho vật nuôi.
Và chủ động dự trữ rơm khô cùng nhiều loại thức ăn gia súc khác phục vụ cho đàn trâu bò trong mùa đông này.
Gia đình tôi cũng như các hộ gia đình khác, đến mùa đông thì lấy rơm cho trâu bò và lấy rau lợn để ủ hoặc làm khô.
Để mùa rét mới được chăn.
Gia đình tôi cũng đã thu gom tích lũy và xây được chuồng để mà nhốt trâu vào mùa đông.
Trong những ngày xảy ra rét đậm, rét hại, tại xã Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình luôn chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của thời tiết.
Có những thời điểm nhiệt độ xuống dưới 0 độ C, xuất hiện băng giá.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương đã tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân trong việc nâng cao nhận thức chăm sóc đàn vật nuôi.
Tuyệt đối không chăn thả ra súc trong những ngày rét đậm rét hại.
Vận động các hộ dân xây dựng chuồng trại kiên cố và chuẩn bị đủ thức ăn cho gia súc trong mùa đông.
Về chính quyền xã thì ngay từ đầu năm cũng qua cái cuộc họp giao ban.
Thôn dân chính ở xã cũng như là họp thôn thì thường xuyên là tuyên truyền cho bà con chủ động chăm lo cho đàn gia súc gia cầm.
Bây giờ xây chuồng trại.
Hiện nay thì trên 70% là các hộ gia đình đã xây chuồng trại cho trâu bò.
trong năm hai nghìn mười sáu trên địa bàn huyện lộc bình tỉnh lạng sơn đã có hàng trăm con gia súc bị chết do đói rét
trước những diễn biến các hộ gia đình đã xây chuồng trại
Rét. Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Việc chủ động các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc là rất cần thiết để tránh những thiệt hại do giá rét gây ra.